Thưa quý vị, dự ngày hội khởi nghiệp quốc gia của học sinh sinh viên, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh yêu cầu tạo động lực.
Truyền cảm hứng để thế hệ trẻ sống một cuộc sống tràn đầy đam mê, hoài bão, khát vọng vươn lên.
Ý chí lập thân lập nghiệp bằng tình cảm của trái tim, sáng tạo của khối óc, tình cảm yêu nước nồng nàn.
Nuôi dưỡng ý tưởng, thổi bùng đam mê, quyết tâm, kiên trì, đương đầu thách thức, chấp nhận rủi ro, lập nghiệp thành công.
Trong những năm gần đây, phong trào khởi nghiệp đã lan tỏa rộng khắp từ thành phố đến nông thôn.
Và đến tận các vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tinh thần doanh nhân, khát vọng khởi nghiệp khởi sắc ở hầu hết các tầng lớp, thế hệ người dân, nhất là trong giới trẻ.
Để hoạt động khởi nghiệp trong học sinh sinh viên phát triển đột phá, thực sự trở thành phong trào rộng khắp trên cả nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng các cấp các ngành, các địa phương tập trung các cơ chế.
Sách phù hợp, tạo môi trường, điều kiện, cơ sở pháp lý thuận lợi để thanh niên, học sinh sinh viên khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Tăng cường liên kết giữa các trường đại học, trường cao đẳng với các trung tâm nghiên cứu có đầy đủ trang thiết bị hiện đại.
Giúp học sinh sinh viên có thể nghiên cứu, tạo nên những sản phẩm mẫu, tạo sự gắn kết giữa các nhóm ngành nghề.
Thông qua sự hỗ trợ của đội ngũ cán bộ, giảng viên, điều phối viên, tăng cường huy động và sử dụng hiệu quả.
Các nguồn lực cho thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo cho học sinh sinh viên, phân bổ nguồn lực hợp lý giữa các bộ ngành.
Liên quan trong việc triển khai các hoạt động khởi nghiệp, lưu ý tránh tình trạng có bộ ôm quá nhiều việc, quá nhiều kinh phí.
Trong khi bộ không có nguồn lực kinh phí để triển khai.
Kết nối những người khởi nghiệp, những trung tâm khởi nghiệp với các địa phương, các viện nghiên cứu, các trường đại học.
Phải có sự kết nối. Kết nối địa phương với các trường đại học trong việc đặt hàng, giao nhiệm vụ phát triển.
Các dự án khởi nghiệp trên tinh thần giải quyết các vấn đề thực tiễn và mong muốn của nhân dân, mong muốn của địa phương.
Tức là chúng ta phải kết nối với nhau để giải quyết các vấn đề thực tiễn.
Rồi kết nối giáo dục khởi nghiệp từ phổ thông lên các bậc đại học cao hơn, rồi đến những cái nội dung chương trình xuyên suốt.
Tức là kết nối xuyên suốt từ phổ thông cho đến đại học, cho đến sản xuất kinh doanh và thị trường.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu các đơn vị cần tập trung nâng cao tinh thần đổi mới sáng tạo trong ngành giáo dục.
Trong đội ngũ cán bộ quản lý, nhân viên, giáo viên, học sinh sinh viên.
Đổi mới từ cách nghĩ, cách làm đến nội dung, chương trình, phương pháp giảng dạy.
Tập trung đề xuất xây dựng sàn giao dịch ý tưởng, dự án khởi nghiệp của học sinh sinh viên, thanh niên với các doanh nghiệp.
Có cơ chế bảo đảm các ý tưởng dự án được bảo hộ, tránh việc mất bản quyền.
Tập trung giải quyết rứt điểm các vấn đề tồn đọng.
Đối với học sinh sinh viên, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, các cháu chính là những chủ nhân tương lai của đất nước.
Bác Hồ kính yêu của chúng ta từng căn dặn, thanh niên muốn làm người chủ tương lai cho xứng đáng.
Thì ngay hiện tại phải rèn luyện tinh thần và lực lượng của mình, phải ra làm việc để chuẩn bị cái tương lai đó.
Các cháu hãy noi theo những tấm gương sáng của các thế hệ đi trước, luôn chăm chỉ, chuyên cần.
Cố gắng học tập, rèn luyện tốt, giữ vững niềm tin, làm tròn trách nhiệm với bản thân, gia đình, cộng đồng, xã hội.
Hãy sống một cuộc sống tràn đầy đam mê, hoài bão, khát vọng vươn lên, ý chí lập thân, lập nghiệp.
Các cháu hãy luôn mang trong mình tinh thần quyết tâm, nuôi dưỡng ý tưởng, thổi bùng đam mê, quyết tâm, kiên trì.
Đương đầu thách thức, lập nghiệp thành công, đóng góp công sức, trí tuệ cho sự nghiệp xây dựng quê hương, đất nước thân yêu ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Chiều nay ngày 12 tháng 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ có cuộc tiếp xúc cử tri trước khi diễn ra kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Với sự tham dự của cử tri quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Cùng tham dự có các đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Báo cáo cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội Cần Thơ cho biết, tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tới đây, Quốc hội tiếp tục thực hiện ba chức năng quan trọng về lập pháp.
Quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao, thông qua chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2025 và điều chỉnh năm 2024.
Cho ý kiến 11 dự án luật, thông qua 10 dự án luật.
Tại cuộc tiếp xúc cử tri, cử tri huyện Ô Môn, thành phố Cần Thơ đã kiến nghị các vấn đề liên quan tới việc phân loại rác thải nhằm bảo vệ môi trường.
Bố trí vốn vay, sớm triển khai thực hiện dự án tuyến đường liên vùng Ô Môn, Rồng Riềng, kết nối Kiên Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp.
Đề nghị chính phủ và các bộ ngành sớm thực hiện hoàn thành dự án đường dẫn khí lô B của nhiệt điện Ô Môn.
Quan tâm đầu tư hạ tầng, bố trí thêm cây ATM trên các phường ở Cần Thơ, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tiếp cận với dịch vụ thẻ ngân hàng.
Đặc biệt là ở khu vực nông thôn, các giải pháp đồng bộ hiệu quả để chủ động phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, trong đó có thành phố Cần Thơ.
Nhiều tổ chức, chuyên gia uy tín quốc tế tiếp tục đánh giá cao kết quả và triển vọng của kinh tế Việt Nam.
Thủ tướng cũng đánh giá cao tình hình kinh tế xã hội của thành phố Cần Thơ, đặc biệt là giải ngân vốn đầu tư công, ước đạt trên 22% kế hoạch.
Tổng thu ngân sách nhà nước đạt trên 30% dự toán, tăng gần 12% so với cùng kỳ.
Thủ tướng đề nghị Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố Cần Thơ huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực.
Thúc đẩy các động lực tăng trưởng truyền thống và đột phá vào các động lực tăng trưởng mới ở một thành phố đầy tiềm năng như Cần Thơ.
Tăng cường đầu tư, phát triển yếu tố con người, tăng cường kết nối vùng, khu vực, trong nước và quốc tế.
Nhất là về kinh tế, sản xuất, tiêu dùng, thông qua kết nối hệ thống giao thông, hệ thống sản xuất và cung ứng theo chuỗi giá trị.
Cùng với đó là đẩy mạnh phát triển hệ thống hạ tầng chiến lược đồng bộ, toàn diện, bao trùm.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp, nhất là ngành chế biến chế tạo, phục vụ cho chuỗi sản xuất, cung ứng cho khu vực, thế giới.
Đặc biệt, lưu ý những ngành có thế mạnh, khai thác tối đa tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh của Cần Thơ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã giải đáp trả lời các ý kiến, đề xuất kiến nghị của các cử tri.
Liên quan tới việc phân loại rác thải nhằm bảo vệ môi trường.
Bố trí vốn vay, sớm triển khai thực hiện dự án tuyến đường liên vùng Ô Môn - Giồng Riềng, kết nối Kiên Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp.
Kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo cho các bộ ngành, các tỉnh, thành phố sớm có giải pháp để người dân thực hiện việc phân loại rác thải nhằm bảo vệ môi trường.
Xin trân trọng cảm ơn.
Thứ nhất là cái câu về vấn đề rác thải.
Và giải pháp xử lý rác thải của cử tri Lê Thị Tú Trân ở phường Thới Hòa, quận Ô Môn.
Vấn đề rác thải thì có cái vấn đề thu gom, vấn đề vận chuyển và vấn đề xử lý.
Cái này thì đây là một vấn đề lớn.
Tôi nói rồi, không hy sinh tiến bộ công bằng xã hội, không hy sinh cái môi trường để chạy theo cái tăng trưởng đơn thuần.
Thì cái này thì các cấp các ngành thì cũng đã có cái xây dựng cái thể chế, xây dựng hành lang pháp lý.
Rồi có cái đầu tư và có cái tổ chức thực hiện.
Thế nhưng mà cũng còn một số nơi là chưa làm được tốt.
Thì cái này tôi đang chỉ đạo như cái kiến nghị của cử tri để chỉ đạo Bộ Tài nguyên Môi trường, các bộ ngành phối hợp với nhau.
Cái thứ nhất là phải hoàn thành cái thể chế.
Cái thứ hai là phải đầu tư, bao gồm huy động các nguồn lực hợp pháp.
Để chúng ta đầu tư để mà làm cái khâu là thu gom, vận chuyển và xử lý.
Làm sao cho nó cơ bản.
Thì tuyến đường liên vùng Ô Môn Giồng Riềng kết nối với Kiên Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp là một trong ba cái trục dọc để phát triển kinh tế xã hội cho thành phố Cần Thơ.
Được sự quan tâm của Chính phủ, đặc biệt là đồng chí Thủ tướng Chính phủ đã bố trí vốn vay ODA để thực hiện dự án.
Trước sự quan tâm đặc biệt này, người dân Ô Môn rất vui mừng và trông đợi các cơ quan chức năng sớm phê duyệt và thi công tuyến đường này để phát triển kinh tế xã hội cho địa phương.
Tuy nhiên, dự án này.
Đến nay vẫn chưa có chuyển biến gì. Vì vậy, kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo các cơ quan chức năng sớm triển khai thực hiện dự án. Vấn đề cái câu thứ hai là của bác Lê Minh Hùng về vấn đề cái tuyến đường Ô Môn Giồng Riềng đấy, đồng chí Trường đã nói rồi.
Thì tôi đề nghị là cái chỗ này thì Chính phủ đã có các cái kế hoạch để mà triển khai tại cái nghị quyết 106 của Quốc hội đấy, thì sau khi Thủ tướng, sau khi có cái nghị quyết Quốc hội.
Thì Chính phủ ban hành cái nghị quyết 216 phân cấp và giao cho chủ quản đầu tư là Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Và sử dụng các cái ngân sách địa phương rồi vốn hợp pháp khác đầu tư cho dự án.
Cái này hiện nay Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng đang tổng hợp, thì cái này sẽ giải quyết cùng với địa phương.
cùng với đó thủ tướng cũng đã tìm hiểu về các cơ quan chức năng sớm triển khai thực hiện dự án
Thủ tướng cũng đã thông báo rất kỹ với bà con cử tri Ô Môn, đề nghị chính phủ và các bộ ngành.
Sớm thực hiện hoàn thành dự án đường dẫn khí lô B của nhiệt điện Ô Môn, quan tâm đầu tư hạ tầng.
Bố trí thêm cây ATM trên các phường ở Cần Thơ, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tiếp cận với dịch vụ thẻ ngân hàng.
Đặc biệt là ở khu vực nông thôn.
Các giải pháp đồng bộ hiệu quả để chủ động phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có thành phố Cần Thơ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị các cấp, các ngành tiếp tục tổng hợp giải trình, tiếp thu.
Và giải quyết những đề xuất kiến nghị của đồng bào cử tri trên tinh thần nội dung thuộc thẩm quyền của cấp ngành nào.
Thì cấp ngành ấy phải giải quyết và phải giải quyết thấu đáo.
Đối với những kiến nghị đề xuất vượt thẩm quyền, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ tổng hợp kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành giải quyết theo quy định.
Đối với những vấn đề thuộc thẩm quyền Quốc hội, đề nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ tổng hợp, báo cáo Quốc hội xem xét và quyết định.
Sáng nay tại tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban Văn hóa Giáo dục chủ trì phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức Hội thảo văn hóa năm 2024 với chủ đề.
Chính sách và nguồn lực cho phát triển thiết chế văn hóa thể thao.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương và Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Các đại biểu nhấn mạnh việc cần thiết xây dựng mục tiêu và lộ trình thích hợp để hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật.
Quy định về thiết chế văn hóa, thể thao, bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất, khả thi, tránh giàn trải.
Từ đó làm cơ sở để xây dựng và áp dụng các chính sách đầu tư, quản lý, khai thác, vận hành và thuận tiện trong việc xây dựng.
Tích hợp quy hoạch mạng lưới thiết chế văn hóa thể thao trong cả nước.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị hoàn thiện quy hoạch theo hướng đồng bộ, hiện đại, bản sắc, hiệu quả, bảo đảm công bằng và đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Văn phòng Quốc hội cho biết theo dự kiến phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 5.
Tại phòng họp Tân Trào, nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn phát biểu khai mạc và cùng các Phó Chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung của phiên họp.
Trong phiên họp thứ 33, Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành nhiều thời gian để tiến hành cho ý kiến về dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết sửa đổi, bổ sung nghị quyết số 119/2022 QH14 của Quốc hội.
Về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Cho ý kiến dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm bổ sung một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An.
Xem xét dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về cấp bậc quân hàm cao nhất đối với một số chức vụ.
Chức danh của sĩ quan là cấp tướng thuộc Bộ Quốc phòng, theo quy định tại khoản 4 điều 15 Luật Sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Về công tác giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Cho ý kiến về tờ trình của Chính phủ về việc phân bổ kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách nhà nước.
giai đoạn 2021-2025 và kế hoạch vốn năm 2024 cho các nhiệm vụ, dự án.
Sử dụng nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022 đã hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Về quyết định các vấn đề quan trọng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về quy hoạch không gian biển quốc gia.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, cho ý kiến về chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia.
Về phát triển văn hóa giai đoạn 2025-2035.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Và tổng kết kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15. Đất đai là tài sản đặc biệt của quốc gia, là tư liệu sản xuất cơ bản, là tài nguyên vô cùng quý giá, là nguồn sống của nhân dân và nguồn.
To lớn của đất nước. Thế nhưng, đang có một số cá nhân, đơn vị, doanh nghiệp lợi dụng quyền hạn được giao để trục lợi từ đất công. Thưa quý vị, Đảng và Nhà nước đã giao cho doanh nghiệp nhà nước quản lý và sử dụng đất công trị giá hàng triệu tỷ đồng.
Nhằm hỗ trợ hệ thống doanh nghiệp này trở thành những đơn vị đầu tàu của nền kinh tế.
Với nguồn lợi về đất công, doanh nghiệp nhà nước đã được ưu ái hơn so với các thành phần kinh tế khác.
Cũng chính vì lợi thế này, không ít doanh nghiệp đã lợi dụng để trục lợi từ đất công dưới danh nghĩa là bảo toàn vốn nhà nước.
Đã có không ít cán bộ ở các doanh nghiệp nhà nước.
Bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, mà chủ yếu liên quan đến đất công.
Đất đó là đất nhà nước không thu tiền thì không định giá thuê cụ thể là bao nhiêu phù hợp.
Chính vì vậy cho nên là thường cái giá thuê đó nó không phản ánh đúng cái giá trị của đất đai.
Và nó không, cái tiền thuê đó không được đưa vào trong ngân sách tạo thất thoát.
Có những cái diện tích mà truyền cả cái quyền sử dụng đó cho những các cái người khác.
Một số doanh nghiệp nhà nước được thành lập theo mô hình công ty mẹ con, thuộc quản lý của nhiều cơ quan đơn vị.
Nên đã nhận được không ít sự ưu ái trong sử dụng đất, kể cả khi bị thanh tra chỉ ra sai phạm.
Cái việc cái quản lý, cái sử dụng đất công ấy, thì nó chưa được chặt chẽ.
Trước hết là phải nói về cái trách nhiệm quản lý của các cái cơ quan của nhà nước ở đây, như là vấn đề mình giao đất, cấp giấy chứng nhận.
Hoặc là cho phép chuyển mục đích sử dụng đất, cho phép liên doanh liên kết các cái đầu tư nó không đúng cái mục đích cái sử dụng đất ban đầu được giao.
Năm 2023, Thanh tra Chính phủ đã phát hiện sai phạm trong sử dụng đất, thu hồi 2.350 tỷ đồng và 32.523 hecta đất.
Riêng với khối doanh nghiệp nhà nước, họ được giao những phần đất có vị trí lợi thế với lợi nhuận kếch xù.
Một số doanh nghiệp nhà nước không dám sử dụng đất thúc đẩy ngành nghề kinh doanh theo nghĩa vụ mà nhà nước giao cho, nhưng lại có động lực sử dụng đất công để trục lợi hàng tỷ đồng.

Một trong những lý do khiến cho tiến độ chậm chạp là chưa định giá được giá đất công.
Trong lịch sử cổ phần hóa, doanh nghiệp đã xảy ra tình trạng thất thoát.
Đất công. Như vậy, tiến trình cổ phần hóa sắp tới sẽ phải cẩn trọng, vừa tạo thuận lợi cho doanh nghiệp đổi mới, đồng thời ngăn chặn đất công bị lợi dụng.
Chủ trương cổ phần hóa nhằm phá thế độc quyền sở hữu tài sản công, ngăn chặn tình trạng tham nhũng đất công.
Đất công mang lại lợi nhuận nhanh hơn và nhiều hơn gấp nhiều lần so với thực hiện một dự án kinh doanh.
Nên không ai muốn từ bỏ hoặc chia sẻ phần lợi ích mà mình đang được độc quyền sử dụng.
Vì thế, một số cá nhân đơn vị cố tình chậm chạp chây ì phương án sử dụng đất.
Điều 30A Nghị định số 140 năm 2020 của Chính phủ cho phép Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố kiểm điểm xử lý trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Trong việc chậm có ý kiến chính thức về phương án sử dụng đất khi cổ phần hóa, nhưng vẫn không giải quyết được tình trạng chây ì đang diễn ra.
Trong cái nghị định của Chính phủ thì đã quy trách nhiệm cho cái cơ quan quản lý đất đai.
nhưng bây giờ chúng ta cần quy trách nhiệm
Quy trách nhiệm cho những cơ quan chủ quản của những các doanh nghiệp cần cổ phần hóa.
Rồi quy trách nhiệm cho chính bản thân những các cái ban quản lý của cái doanh nghiệp đó.
Nếu như người ta không xây dựng được phương án, không đưa được phương án theo tiến độ.
Thì chúng ta cũng phải xử lý trách nhiệm của cái cơ quan quản lý này.
Bên cạnh đó, khi thực hiện cổ phần hóa, giá trị lợi thế vị trí của đất phải được tính đúng tính đủ trong quá trình doanh nghiệp sử dụng.
Ngăn chặn tình trạng mua bán chuyển nhượng, nói là bù lỗ nhưng thực chất là lấy lãi.
Chiếm đoạt tài sản công.
Riêng đối với các doanh nghiệp ấy, thì dần dần chúng ta phải chuyển sang hình thức thuê đất thôi.
Như vậy tức là nếu mà chuyển sang cái hình thức cái thuê đất thì họ phải cân đối lại giữa vấn đề cái chi phí và cái doanh thu.
Cái đầu vào của mình thế để mà sử dụng đất được cái hợp lý.
Thì tôi kỳ vọng rằng nếu chúng ta thực hiện tốt yêu cầu của luật đất đai mới.
Thì đất đai nào có một cái.
Vị trí mà lợi thế tốt thì cái giá sẽ xác định nó cao.
Và như vậy nếu mà giao cho doanh nghiệp theo phương thức là đất được sử dụng trả tiền một lần.
Thì doanh nghiệp phải trả toàn bộ giá trị mảnh đất đó.
Nếu như đất này đất thuê thì doanh nghiệp cũng phải trả tiền thuê tương ứng với cái mức giá trị đất đai này là giá trị cao.
Chứ không phải thấp như trước kia.
Thì khi đó chúng ta sẽ tránh được cái tình trạng thất thoát khi mà chúng ta không tính cái vị trí về cái lợi thế về vị trí của đất.
Trên hết, trách nhiệm của người được giao quản lý sử dụng đất công phải được thực thi nghiêm túc.
Giám sát việc quản lý và sử dụng đất đối với cơ quan chủ quản, người đại diện doanh nghiệp nhà nước và cổ đông chiến lược.
Nếu có sai phạm xảy ra, thanh tra sẽ có địa chỉ cụ thể, truy tận nơi tận gốc đối tượng lợi dụng đất công.
Dù thị trường biến động giá cả như thế nào thì giá trị đất công vẫn không thay đổi.
Thậm chí là còn tăng cao do nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Từ đó kéo theo ham muốn biến đất công thành đất tư và chỉ có những người nắm trong tay quyền lực quản lý sử dụng đất công.
Thì mới có cơ hội để làm việc này.
Để ngăn chặn tham nhũng tiêu cực trong quản lý sử dụng đất công.
Một số quy định bất cập đã được chỉ ra trước đó phải nhanh chóng sửa đổi.
Đồng thời xử lý nghiêm các những cá nhân, đơn vị cố tình chậm chạp chây ì.
Làm chậm trễ mục tiêu của chính phủ và kiềm hãm sự phát triển của doanh nghiệp.
Liên quan đến những vướng mắc của dự án trọng điểm quốc gia xây dựng nhà máy nhiệt điện Nhơn Trạch 3.
Ban chỉ đạo nhà nước các công trình, dự án quan trọng quốc gia trọng điểm ngành năng lượng.
Đã có báo cáo Thủ tướng Chính phủ sau chuyến thị sát làm việc với tỉnh Đồng Nai của Thường trực Ban Chỉ đạo.
Theo đó, tuyệt đối không được cản trở quá trình thi công xây dựng trong bất cứ trường hợp nào.
Và xử lý nghiêm các hành vi cản trở thi công gây ảnh hưởng đến tiến độ của dự án.
Những vướng mắc liên quan đến công tác.
Bàn giao mặt bằng cho thuê đất để thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Nhân Trạch 3 và 4.
Thuộc thẩm quyền của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và địa phương.
Đã thống nhất hoàn thành các thủ tục cho Tổng Công ty Điện lực Dầu khí.
Đơn vị chủ đầu tư dự án thuê đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trước ngày 31 tháng 5 2014.
Tuyệt đối không được cản trở quá trình thi công xây dựng trong bất cứ trường hợp nào.
Và xử lý nghiêm các hành vi cản trở thi công, gây ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Nhà máy nhiệt điện Nhân Trạch 3 và 4 là công trình trọng điểm quốc gia.
Có quy mô công suất 1.500 MW, tổng mức đầu tư 1,4 tỷ usd.
Khi đi vào hoạt động, hai nhà máy nhiệt điện này sẽ bổ sung khoảng 9 tỷ kW điện trên một năm.
Cho hệ thống điện quốc gia và đem lại doanh thu ngân sách cho tỉnh Đồng Nai.
Từ 17 đến 18 ngàn tỷ đồng trên một năm.
Đến đầu tháng 5 2024, dự án đã thi công được khoảng 85% khối lượng công việc. Thưa quý vị, sự ra đời của các
Hai dự án nghệ thuật công cộng Phúc Tân và cầu đi bộ Trần Nhật Duật được kết nối với nhau.
Và kết nối với không gian đi bộ phố cổ Hà Nội nhằm tăng cường trải nghiệm cho người dân cũng như du khách.
Thúc đẩy thói quen đi bộ khám phá các di sản văn hóa nghệ thuật trong đô thị.
Hà Nội nói chung và Hoàn Kiếm nói riêng là đang có những cái định hướng trong cái việc là phát triển cái không gian công cộng.
Theo cái hướng là nghệ thuật, theo cái tinh thần là công nghiệp văn hóa sáng tạo ấy. Khi mà các cái điểm.
Nó mang tính chất riêng lẻ thì cái việc thu hút khách nó sẽ rất là khó khăn bởi vì nó bị phân tán.
Nhưng mà ở đây câu chuyện là Hoàn Kiếm đã làm được một cái tuyến.
Và cái tuyến này nó sẽ tạo điều kiện cho du khách nói chung và bản thân người dân.
Có thể có được một cái hành trình khám phá và tiếp cận với những cái các.

Ngoài tính nghệ thuật, các không gian này còn có điểm chung là sử dụng rác thải tái chế.
Làm nguyên vật liệu trang trí nhằm nâng cao nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường.
Mặc dù hiện nay các dự án nghệ thuật công cộng thường có tuổi thọ khá ngắn.
Chỉ khoảng từ 3 đến 5 năm, sau đó sẽ bị xuống cấp hoặc cần thay đổi để phù hợp với hơi thở của thời đại.
Tuy nhiên vẫn không thể phủ nhận giá trị các không gian nghệ thuật công cộng này.
Đây là một trong những hướng đi giúp giải quyết nhiều bài toán về kinh tế, văn hóa và cảnh quan đô thị.